Tại thành phố biển Vũng Tàu đã diễn ra khai mạc triển lãm Biển đảo Việt Nam qua góc nhìn điện ảnh.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 21 được tổ chức tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại triển lãm lần này, Viện phim Việt Nam giới thiệu tới công chúng yêu điện ảnh 200 bức hình về biển đảo Việt Nam trong một số phim tài liệu, phim truyện.
Đó là những bộ phim điện ảnh đi cùng năm tháng như Chung một dòng sông, Chị Tư Hậu, Vĩ tuyến 17 ngày và đêm.
Các phim về biển đảo trong thời kỳ xây dựng, đổi mới và hội nhập quốc tế như phim Hoàng Sa trong lòng Tổ quốc, Làng xây đảo, Biển xanh kỳ thú.
Với những hình ảnh đẹp, nhiều ý nghĩa, hy vọng triển lãm sẽ khơi dậy vun đắp tình yêu quê hương đất nước, đặc biệt là niềm tự hào với biển đảo Việt Nam.
Triển lãm sẽ diễn ra đến ngày 27 tháng 11.